Nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho người và phương tiện lưu thông trong mùa mưa bão.
Trên các tuyến đường sông thuộc địa phận thủ đô, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy Hà Nội.
Đang bám sát các đoạn tuyến, tăng cường tuyên truyền, đồng thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm luật giao thông.
Sông Hồng giữa mùa mưa bão cùng với mực nước liên tục tăng cao, dòng chảy cũng trở nên nhanh và xiết hơn.
Xác định việc bảo đảm an toàn cho các phương tiện và người tham gia giao thông.
Cần phải được tập trung hơn nữa trong giai đoạn này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã tăng cường nhân lực, bố trí thêm thời gian thực hiện nhiệm vụ, kịp thời hỗ trợ nếu có sự cố xảy ra.
Đội cảnh sát giao thông số 3 đường thủy cũng đã cử các tổ tuần tra thường xuyên nhắc nhở.
Và tuyên truyền đến các phương tiện tham gia giao thông đường thủy.
Và nhất là các cái bến đò chở khách ngang sông.
Trong mùa mưa bão năm nay.
Việc kiểm tra bảo đảm an toàn đường thủy đối với các phương tiện.
Và cả các yếu tố khách quan như dòng chảy, lòng sông, bờ kè đã được đơn vị đặc biệt chú ý.
Tuy nhiên, với hoạt động chở khách qua sông, thực tế vẫn tồn tại tình trạng.
Cả hành khách và chủ phương tiện chủ quan, không chấp hành quy định mặc áo phao.
Hoạt động này chỉ được thực hiện khi lực lượng chức năng có mặt.
Bọn em là đưa cho khách mặc áo phao hoặc là cầm phao lắm. Tránh trường hợp mà khách không có áo phao nào hầu như là bọn em không cho đi. Từ đầu năm 2020 đến nay thì đội đã xử lý được hơn 2.000 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông thủy, kiểm tra và xử lý 8 cái bến đò chở khách qua sông.
Và 7 cái bến vật liệu xây dựng khi mà vi phạm các cái trật tự an toàn giao thông về đường thủy nội địa.
Mùa mưa bão năm nay dự báo có nhiều phức tạp khó lường.
Do vậy, để hạn chế tối đa tai nạn.
Sự cố xảy ra, ngoài nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi doanh nghiệp, chủ phương tiện và hành khách cần tự giác chấp hành quy định.
Tránh tâm lý chủ quan khi tham gia giao thông đường thủy.